Bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng năm 2008, ubnd tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Quá trình lập hồ sơ triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp, các bị can và một số cá nhân khác đã có nhiều sai phạm.
Trong việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Hai án tử hình, hai án trung thân là bản án dành cho 4 trên 7 đối tượng có hành vi giết người cướp tài sản của ngư phủ.
Nạn nhân trong vụ việc là tài công điều khiển tàu đánh bắt thủy hải sản.
Theo cáo trạng, trong thời gian đánh bắt thủy hải sản trên biển, giữa các bị cáo.
Lê Văn Điền, Nguyễn Hoài Nhớ, Nguyễn Văn Hải và Nguyễn Ngọc Trí có mâu thuẫn với tài công Nguyễn Ngọc Tuấn.
Vào đêm ngày 26 tháng 3 năm 2021, Điền rủ ba đối tượng trên cùng nhau giết chết Tuấn.
Sau khi các đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, Nhớ còn dùng dao cắt cổ anh Tuấn.
Khi nạn nhân tử vong, các đối tượng đã quăng xác anh Tuấn xuống biển rồi lấy đi các tài sản trên tàu.
Ngoài hai án tử hình, hai án trung thân cho bốn đối tượng trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau còn tuyên phạt ba bị cáo.
Cũng là ngư phủ trên tàu từ 5 đến 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm thanh thiếu niên hơn 20 người ở Hải Phòng đã tụ tập sử dụng xe mô tô.
Mang theo hung khí nguy hiểm sang địa bàn tỉnh Hải Dương để trả thù.
Khi đến địa bàn huyện Gia Lộc, nhóm này đã vô cớ đuổi đánh làm bị thương một số người.
Và làm hư hỏng phương tiện đi lại của các nạn nhân.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
khoảng hai mươi hai h ngày mười chín tháng sáu
nguyễn duyên đối tượng đối tượng của hải phòng
Nguyễn Duy Linh ở huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng cùng đồng bọn điều khiển khoảng 10 xe máy.
Mang theo dao quắm, gậy rút ba khúc, gậy bia, tuyếp sắt, phóng lợn, bom xăng, vỏ chai bia.
Đuổi đánh, đập phá làm hư hỏng xe máy của 5 nạn nhân ở huyện Tứ Kỳ và huyện Gia Lộc.
Khi họ đang tham gia giao thông trên đường.
Một trong số nạn nhân bị truy đuổi đã đâm vào cột mốc, rơi xuống mương nước.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục sử dụng hung khí mang theo đánh nạn nhân.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc. Nhóm tôi có chuẩn bị hung khí để tối hôm thứ hai sang, nhưng mà hôm đấy sang thì không thấy nhóm bên Hải Dương đâu, nên nhóm tôi có đi sang huyện Gia Lộc.
Những nhóm nào đi phóng nhanh vượt ẩu là nhóm chúng tôi quay đầu đuổi đánh. Khi nhóm chúng tôi thấy một số nhóm phóng nhanh vượt ẩu thì nhóm chúng tôi có quay lại đuổi đánh và gây thương tích một số người và làm hỏng một số xe của một số người đó. Ngay sau khi nắm được thông tin vụ việc, Công an huyện Gia Lộc đã chủ động phối hợp.
Với các phòng nghiệp vụ và công an các địa phương của tỉnh Hải Dương và thành phố Hải Phòng.
Điều tra xác minh làm rõ các đối tượng liên quan.
công an huyện gia lộc đã chủ động phối hợp với các đối tượng liên quan
Những cái khiêu khích và gây mâu thuẫn ở trên mạng xã hội dẫn đến việc tụ tập và sẽ thực hiện các cái hành vi vi phạm pháp luật. Nguyên nhân ban đầu được xác định, tối ngày 18 tháng 6, nhóm của Linh có sang địa bàn huyện Ninh Giang.
Và xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên trên địa bàn này.
Nhóm của Linh đã lên mạng và lập nhóm kín rồi lôi kéo, tụ tập các thành viên.
Hẹn tối ngày 19 tháng 6 sang địa bàn huyện Ninh Giang tìm nhóm trên để trả thù.
Tuy nhiên, sau khi sang địa bàn huyện Ninh Giang không gặp được nhóm hôm trước.
Nhóm của Linh đã di chuyển sang địa bàn huyện Gia Lộc và xảy ra vụ việc trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố 18 bị can.
Áp dụng biện pháp tạm giam và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các trường hợp này.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Điều đáng nói, trong số các đối tượng này có trường hợp là học sinh cuối cấp trung học phổ thông.
Vi phạm tội nghiêm trọng nên đã bị bắt giữ trước ngày chuẩn bị thi tốt nghiệp.
Còn tại Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Sóc Trăng.
Tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ trên đường Soviet Nghệ Tĩnh.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hằng có hành vi nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra phòng số 2 của nhà nghỉ, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hằng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một điện thoại di động.
Một bình thủy tinh là dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngoài ra lực lượng chức năng còn phát hiện và thu giữ hai khẩu súng, 15 viên đạn, 4 vỏ đạn và một số đồ vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tùng.
Trú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Nguyễn Văn Nghi, chú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương và Lục Văn Hoàn, chú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Từ cuối tháng 3 năm 2023, Nguyễn Văn Tùng cấu kết móc nối với các đối tượng Nguyễn Văn Nghi và Lục Văn Hoàn.
Cùng một số đối tượng khác tổ chức cho 12 người trốn sang nước ngoài.
Cả ba đối tượng Tùng, Nghi và Hoàn đã từng xuất cảnh sang Đài Loan lao động.
Sau khi về Việt Nam chưa có việc làm ổn định, với mục đích muốn kiếm lời nên các đối tượng móc nối với nhau.
Hình thành đường dây tổ chức cho những người đã từng bị Đài Loan trục xuất muốn quay trở lại Đài Loan lao động.
Trong đó Tùng là người trực tiếp đứng ra tổ chức tìm người có nhu cầu quay lại lao động.
Nghi và Hoàn có nhiệm vụ móc nối với một số đối tượng để đưa người Việt Nam trốn qua đường rừng.
Từ Cao Bằng sang Phúc Kiến Trung Quốc với giá 10 nhân dân tệ.
Sau khi sang tới Phúc Kiến, Tùng tiếp tục tổ chức cho họ vượt đường biển từ Phúc Kiến sang Đài Loan với giá 10.000 usd một người.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng giả vờ hỏi mua chiếc nhẫn vàng năm chỉ rồi đeo vào tay, sau đó bỏ chạy và lên xe máy tẩu thoát.
Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Tạ Thị Nhi sinh năm 1991.
Trú tại thôn Tập Ninh, xã Gia Vân, huyện Gia Viễn về hành vi.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, khi chị Đinh Thị Nguyệt, chủ cửa hàng vàng ở xã Gia Chấn, huyện Gia Viễn.
Đang bán hàng thì có một phụ nữ vào hỏi mua một nhẫn vàng 4 số 9 loại 5 chỉ.
Chị Nguyệt đã đưa cho người phụ nữ chiếc nhẫn vàng loại năm chỉ trị giá gần 28 triệu đồng.
Sau đó người phụ nữ xin số tài khoản để chuyển khoản trả tiền cho chị Nguyệt.
Khi chị Nguyệt đang kiểm tra điện thoại xem tiền đã chuyển vào tài khoản hay chưa.
Thì người phụ nữ đeo nhẫn vàng vào tay bỏ chạy ra ngoài và nhảy lên xe máy.
Nhanh chóng tẩu thoát về hướng thành phố Ninh Bình.
Chỉ sau 12 giờ gây án, công an huyện Gia Viễn đã điều tra làm rõ và bắt giữ Tạ Thị Nhi.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên, thu giữ một nhẫn vàng 4 số 9 năm chỉ và 21 triệu đồng.